Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Nam.
Đến nay đã có 111 xã, phường, thị trấn công bố hết dịch tả lợn châu Phi.
Dịch tả lợn châu Phi xảy ra trên địa bàn tỉnh Hà Nam từ ngày 27 tháng 2 năm 2019.
Và bắt đầu từ đàn lợn của một hộ chăn nuôi tại địa bàn xã Văn Xá, huyện Kim Bảng.
Và nhanh chóng lan rộng ra hơn 9.800 hộ chăn nuôi ở 111 xã phường thị trấn.
Của 6 huyện thị xã thành phố trong tỉnh.
Tổng số lợn bị tiêu hủy do mắc dịch là hơn 132 con.
Trong đó huyện Lý Nhân và Bình Lục là những địa phương có số lợn bị tiêu hủy nhiều nhất.
Trong thời gian phòng chống dịch, các địa phương đã sử dụng gần 50.000 lít hóa chất.
Và trên 2 triệu kg vôi bột để phun khử trùng tiêu độc cho khoảng trên 38 triệu mét vuông chuồng trại và môi trường.
Đến nay dịch tả lợn châu Phi đã được kiểm soát, toàn tỉnh Hà Nam có 111 trên 111 xã phường thị trấn.
Có quyết định công bố hết dịch.